Thưa quý vị và các bạn, bản tin sáng nay của Bộ Y tế cho biết tổng số ca đã được điều trị khỏi.
Tính đến sáng nay là 11.971 ca, đã có hơn 4,36 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Sáng nay có thêm 2.967 ca mắc mới, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 2.433 ca.
Và tại buổi họp báo về công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Ông Phan Văn Mãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tình hình dịch bệnh.
Tại thành phố vẫn diễn biến phức tạp, số ca mắc hàng ngày vẫn tăng, đỉnh dịch chưa thể xác định được.
Do vậy, việc tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và có một số biện pháp tăng cường ở một số địa bàn.
Cần phải siết chặt hơn nữa.
Bên cạnh việc giãn cách điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung bảo vệ.
Mở rộng dần vùng xanh. Đối với việc cung ứng hàng hóa cần phải mở lại các chợ một cách an toàn.
Những công nhân bốc vác, tài xế phải tách riêng và không được tiếp xúc với nhau.
Các chợ truyền thống mặc dù đã có các quy định đảm bảo phòng dịch.
Nhưng việc triển khai vẫn chưa thực hiện nghiêm, cần siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch.
Không để xảy ra tình trạng lơ là có thể phát sinh ổ dịch mới.
Về việc tổ chức hoạt động sản xuất theo hai hình thức là ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến.
Thực tế vẫn còn khó khăn vướng mắc, doanh nghiệp sản xuất phải bảo đảm được chỗ ở.
Trong thời gian dài cho người lao động có thể tính đến phương án kéo dài đến hết năm nay.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy vào ngày mười tháng 7, ông Nguyễn Thanh Hải.
Trú tại thôn 3 xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, đi từ phường 10 quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh về văn phòng nhà xe Tiến Oanh ở địa chỉ 143 đường Hai Bà Trưng.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk nhưng không khai báo y tế và không thực hiện.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh mà đã đi nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến ngày 17 tháng 7, ông Hải mới đến Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột.
Làm xét nghiệm nhanh và kết quả dương tính với SARS-CoV-2, nhưng ông Hải vẫn không khai báo trung thực.
Vì vậy, cơ quan chức năng chưa xác định được nguồn lây nhiễm, gây khó khăn cho công tác truy vết.
Đến nay đã xác định được có 13 người bị nhiễm COVID-19 do ông Hải có tiếp xúc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt quả tang 44 đối tượng tụ tập bay lắc.
Sử dụng ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên.
Bất chấp tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke Phố Núi ở thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong hai phòng hát có 44 người có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám nghiệm tại phòng hát, lực lượng công an thu giữ nhiều đĩa sứ và túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Cùng với các viên màu vàng nghi là ma túy và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả xét nghiệm nhanh cho thấy 35 trong số 44 đối tượng bị bắt quả tang dương tính với ma túy. Một số gợi ý.
Thôi nhưng mà cũng hy vọng rằng sẽ hữu ích tới quý vị. Chúc quý vị sẽ có một ngày mới nhiều may mắn. Còn bây giờ, hãy cùng với chúng tôi đến với những tin tức an ninh ngày mới sáng ngày 22 tháng 7. Thưa quý vị và các bạn, từ 0 giờ ngày hôm nay, Hà Nội sẽ tổ chức cách ly tập trung đối với những người về từ các địa phương có dịch.
Đang phải thực hiện giãn cách xã hội.
Thông tin trên nằm trong công điện 16 được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ký vào tối ngày 21 tháng 7.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn toàn thành phố.
Để tiếp tục siết chặt các biện pháp phòng chống dịch và chủ động sàng lọc, truy vết, kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu từ giờ ngày 22 tháng 7.
Các cơ quan liên quan tổ chức cách ly tập trung đối với toàn bộ người về từ các địa phương có dịch.
Đang phải thực hiện giãn cách xã hội, trừ các lực lượng phục vụ công tác phòng chống dịch, công tác công vụ.
Đảm bảo các yêu cầu quy định phòng chống dịch được cấp thẩm quyền cho phép.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, lãnh đạo thành phố giao nhiệm vụ chỉ đạo xây dựng phương án.
Đảm bảo công tác trực ban 24 trên 24 giờ, đặc biệt tại các trụ sở cơ quan chính quyền các cấp, các cơ sở y tế tại địa phương.
Các địa phương cũng phải chủ động xây dựng kịch bản, tổ chức diễn tập theo quy mô phường, xã, thị trấn, khu đô thị theo tinh thần chỉ thị 16.
Với những trường hợp về từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch khác, các cơ quan liên quan tổ chức thông báo trên phương tiện truyền thanh cơ sở.
Ghi rõ thông tin, danh sách, ngày về địa phương để người dân cùng chính quyền giám sát chặt chẽ việc di biến động.
Giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19 từ các vùng dịch khác về, tuyên truyền, nhắc nhở, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bộ Y tế cho biết trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, tốc độ và mức độ lây lan nhanh chóng.
Gia tăng nhanh chóng về số ca mắc tại nhiều tỉnh thành phố trong cả nước, để đảm bảo việc thu dung.
Điều trị ca bệnh COVID-19, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương phối hợp chỉ đạo thực hiện các nội dung sau.
Thiết lập các cơ sở thu dung điều trị ban đầu cho nhóm bệnh COVID-19 nhẹ và không triệu chứng tại các địa điểm như khu ký túc xá.
Trường học, sân vận động với trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao, phương tiện phòng hộ cá nhân và thuốc thiết yếu.
Các tỉnh thành phố chuẩn bị ngay phương án huy động toàn bộ các bệnh viện tuyến huyện, quận, bệnh viện chuyên khoa, đa khoa tỉnh.
Bệnh viện tư nhân, bệnh viện của các bộ ngành, trường học để thu dung và điều trị cho nhóm bệnh nhân vừa và nặng.
Phải lắp bổ sung đủ hệ thống cấp oxy, có sẵn sàng các bồn chứa oxy lỏng tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh này.
Chủ động rà soát và bảo đảm nhân lực, danh mục có cơ số trang bị, trang thiết bị, vật tư tiêu hao, oxy y tế, phương tiện phòng hộ cá nhân.
Thuốc thiết yếu, thiết bị, kit xét nghiệm và các điều kiện cần thiết để đảm bảo sẵn sàng đáp ứng khi diễn biến dịch gia tăng tại các địa phương.
Đồng hành cùng cán bộ chiến sĩ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vượt qua đại dịch, sáng ngày 21 tháng 7.
Chuyến xe chở lương thực thực phẩm do cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và các nhà hảo tâm tự nguyện đóng góp đã xuất phát từ Huế với mong muốn san sẻ yêu thương, chung tay cùng miền Nam vượt qua đại dịch Covid-19.
Thấu hiểu và sẻ chia những khó khăn của người dân thành phố Hồ Chí Minh trước ảnh hưởng trực tiếp của đại dịch Covid-19.
Ban giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo phòng hậu cần, các tổ chức đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn.
Phát động phong trào trong toàn cán bộ chiến sĩ cùng chung tay hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh với tinh thần san sẻ yêu thương, chung tay vượt qua đại dịch.
Sau một thời gian ngắn vận động, sáng ngày 21 tháng 7, hàng chục tấn lương thực, thực phẩm như gạo, mì tôm, rau củ quả, đồ đóng hộp.
Với tổng trị giá gần 500 triệu đồng do cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế đóng góp và ủng hộ từ người dân, doanh nghiệp.
Các đơn vị hảo tâm trên toàn địa bàn đã được tập kết đưa lên xe.
Gần trưa cùng ngày, chiếc xe container đã được xuất phát đi thành phố Hồ Chí Minh.
Để hỗ trợ cho cán bộ chiến sĩ công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng trong vấn đề là giải quyết một phần khó khăn để kịp thời phòng chống dịch có hiệu quả.
Thường vụ Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã kịp thời chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương.
Là mua sắm các cái lương thực thực phẩm đảm bảo thuận lợi nhất và khẩn trương là huy động phương tiện để tập kết.
Di chuyển vào bàn giao cho lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi đoàn công tác xuất phát đi thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cùng ban giám đốc công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã trực tiếp gặp gỡ, động viên tinh thần, gửi gắm tình cảm đến đoàn công tác.
Các đồng chí cũng mong muốn cán bộ chiến sĩ vào vùng dịch hoàn thành nhiệm vụ vận chuyển nhu yếu phẩm.
Đến địa điểm an toàn, đồng thời đảm bảo sức khỏe, thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Hiện nay thì tình hình diễn biến dịch bệnh Covid rất là phức tạp tại các khu vực tỉnh miền Nam.
Trước tình hình đó thì lực lượng công an đã chủ động xây dựng những giải pháp để tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp tỉnh.
Có những cái biện pháp đảm bảo sự an toàn cho công tác chống dịch tại địa phương.
Bên cạnh đó thì đã bổ sung lực lượng, cơ cấu lại lực lượng, cơ sở vật chất.
Rà soát các điều kiện đảm bảo khác để cùng tham gia các lực lượng phòng chống dịch một cách hiệu quả.
Trước đó cũng bằng việc làm thiết thực ý nghĩa, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công đoàn Công an tỉnh cũng đã hỗ trợ 400 tấm chắn giọt bắn.
Tấn gạo và 200 chai nước rửa tay sát khuẩn cho nhân dân thành phố Hồ Chí Minh với mong muốn chung tay san sẻ khó khăn với bà con nhân dân thành phố.
Mang tên Bác trong cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Những món quà gửi về miền Nam là tấm lòng của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chia sẻ phần nào gánh nặng, giúp người dân thành phố Hồ Chí Minh thêm động lực vươn lên, vượt qua những khó khăn vất vả do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tiếp tục chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh, sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy.
Ngày mười tháng 7 năm 2021, ông Nguyễn Thanh Hải, trú tại thôn 3, xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đi từ phường 10 quận Tân Bình, tp Hcm về văn phòng nhà xe Tiến Oanh ở 143 đường Hai Bà Trưng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nhưng không khai báo y tế và không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh mà đi nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến ngày 17 tháng 7, ông Hải mới đến Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột làm xét nghiệm test nhanh và kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nhưng ông Hải vẫn không khai báo trung thực nên cơ quan chức năng chưa xác định được nguồn lây nhiễm, gây khó khăn cho công tác truy vết.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Đắk Lắk, đến nay đã xác định có 13 người nhiễm COVID-19 do ông Hải có tiếp xúc.
Địa phương đang thực hiện chỉ thị 16, thế nhưng bốn nam nữ thanh niên vẫn tụ tập trong một căn nhà thuộc khu phố Suối Đá.
Phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước sử dụng ma túy.
công an tp đồng xoài đã phối hợp
Đồng Xoài đã phối hợp với công an phường Tân Xuân phát hiện nhóm nam nữ thanh niên này.
Khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua, nhận được tin báo của nhân dân về việc có nhiều đối tượng đang sử dụng ma túy trong một căn nhà ở khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân.
Công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an phường Tân Xuân đã tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên, dù lực lượng chức năng đã yêu cầu mở cửa, những người trong nhà vẫn cố thủ không chấp hành hiệu lệnh.
Chỉ đến khi lực lượng công an phá khóa cửa mới có thể vào bên trong.
Tại thời điểm kiểm tra qua test nhanh phát hiện có 4 người gồm Thạch Thị Điều, Thạch Thị Hoa, Đào Mạnh Hùng và Lê Thị Tuyết Nga.
Cả bốn người đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố bị can 22 đối tượng, bắt tạm giam 9 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc liên quan đến hai tụ điểm tổ chức ghi lô đề và cá độ bóng đá trên địa bàn xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Trước đó ngày 12 tháng 7, Công an huyện Nam Trà My phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Quảng Nam đã triệt xóa hai tụ điểm ghi lô đề và cá độ bóng đá.
Do hai đối tượng Hoàng Thế Duy Thanh và Nguyễn Minh Kiệt cùng chú xã Trà Mai, huyện Nam Trà My cầm đầu, tạm giữ 19 đối tượng.
Qua khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Bước đầu xác định Thanh và Kiệt là hai đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề và cá độ bóng đá, 17 đối tượng còn lại có hành vi đánh bạc.
Từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 11 tháng 7, hai tụ điểm này đã tổ chức ghi lô đề và cá độ bóng đá cho các đối tượng với tổng số tiền lên đến 3 tỷ đồng.
Công an huyện Nam Trà My đã khởi tố 3 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc, 19 đối tượng khác về hành vi đánh bạc.
Trong ngày làm việc hôm qua về điều chỉnh chương trình xây dựng luật.
Năm 2021, dự án luật cảnh sát cơ động dự kiến sẽ được trình Quốc hội tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Điều này là hết sức cần thiết bởi sau hơn 7 năm thực hiện pháp lệnh cảnh sát cơ động, pháp lệnh này đã bộc lộ những điểm chưa phù hợp so với thực tiễn hiện nay.
Năm 2013, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành pháp lệnh Cảnh sát cơ động, góp phần hoàn thiện cơ sở pháp lý để phát huy hiệu quả cao nhất của lực lượng cảnh sát cơ động trong công tác giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Sau hơn 7 năm triển khai pháp lệnh này, lực lượng cảnh sát cơ động đã phát huy hết sức hiệu quả vai trò nòng cốt của mình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đóng góp tích cực vào thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Tuy nhiên, trong giai đoạn hiện nay, pháp lệnh này đã bộc lộ nhiều điểm bất cập.
Thế giới, khu vực và trong nước đang diễn biến nhiều vấn đề hết sức phức tạp, cái nhiệm vụ của cảnh sát cơ động lại càng nặng nề hơn. Do vậy, cái việc xây dựng luật cảnh sát cơ động để cảnh sát cơ động có đủ hành lang pháp lý mạnh, hoàn thành nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội là một việc hết sức cấp bách.
Vấn đề đặt ra trong cái bối cảnh hiện nay là cần phải sửa đổi cái pháp lệnh này bởi mấy cái lý do.
Thứ nhất là trong quá trình hoạt động và tác nghiệp của mình thì lực lượng cảnh sát cơ động sẽ phải sử dụng những biện pháp mà.
Có thể tác động đến vấn đề về quyền con người, quyền công dân.
Theo quy định của Hiến pháp năm 2013 thì các cái quy định đó cần phải được thể hiện trong cái văn bản luật do Quốc hội ban hành.
Thứ hai là sau thời điểm mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành cái pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Quốc hội cũng đã ban hành nhiều cái văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan, đặt ra cái yêu cầu.
Cần phải có sự đồng bộ và thống nhất trong các quy định.
Giữa pháp lệnh cảnh sát cơ động và các quy định khác của pháp luật có liên quan.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cũng nhận định việc xây dựng và ban hành luật cảnh sát cơ động là cần thiết.
Nhằm cụ thể hóa các chủ trương của Đảng.
Từ nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11, 12, 13 là đã xác định về cái việc là bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như là tăng cường tiềm lực.
Quốc phòng an ninh thì cũng đã đều xác định là có một số lực lượng được tiến thẳng lên hiện đại.
Trong đó lực lượng cảnh sát cơ động là một trong những lực lượng mà nghị quyết của Đảng là cho phép tiến thẳng lên hiện đại.
Để thực hiện cái trách nhiệm bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Diễn biến của tình hình thế giới và trong nước vẫn tiềm ẩn những nguy cơ về an ninh trật tự.
Khó lường thì cái việc mà cần phải có một cái văn bản quy phạm pháp luật có cái giá trị pháp lý cao là một cái đạo luật do Quốc hội ban hành.
Để làm cơ sở pháp lý vững chắc cho tổ chức và hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động.
Để đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới mà Đảng và Nhà nước ta đã xác định.
Là xây dựng một cái lực lượng là chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động hiện đã được Bộ Công an xây dựng và xin ý kiến các cơ quan chức năng có liên quan.
Và dự kiến sẽ được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 và tháng 10 năm 2021 với 5 chương và 30 điều.
Trong đó có nhiều điểm mới.
Dự thảo luật được kỳ vọng sẽ hoàn thiện hành lang pháp lý, góp phần phát huy hơn nữa hiệu quả của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đóng góp tích cực hơn nữa trong thành tích chung của lực lượng công an nhân dân trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những thông tin trên các số báo ra sáng ngày hôm nay có điểm gì nổi bật, quý vị sẽ gặp lại biên tập viên Dương Trang để điểm qua những số báo này.
Chị Phương Trang.
Vâng, xin được cảm ơn chị Bích Liên.
Vâng thưa quý vị, trên báo Công an Nhân dân, trong mục chống diễn biến hòa bình có bài viết mang tựa đề Cảnh giác với thủ đoạn lợi dụng biểu tình tại Cuba để kích động chống phá.
Những ngày qua thì lợi dụng sự việc biểu tình tại Cuba, các thế lực thù địch phản động đã phát tán tài liệu sai trái, kích động nhằm tạo ra sự bất ổn về an ninh trật tự tại Việt Nam và mỗi người dân trong nước cần cảnh giác trước mưu đồ chống phá của kẻ địch.
Theo thông tin, biểu tình vì dịch bệnh COVID-19 không chỉ riêng ở Cuba thời gian qua, biểu tình đã diễn ra ở nhiều nước trên thế giới.
Ở Việt Nam, lợi dụng tình hình dịch COVID-19 phức tạp, các đối tượng chống phá đã tìm cách tung ra những luận điệu tuyên truyền nhằm tô vẽ, thổi phồng.
Dư luận để kích động người dân biểu tình chống Đảng, nhà nước.
Do vậy, để đảm bảo hài hòa trong việc chống dịch và phát triển kinh tế xã hội là vấn đề mang tính tiên quyết để góp phần ngăn chặn các âm mưu.
Ý đồ xấu của các đối tượng phản động, chống đối chính trị, đồng thời giữ vững an ninh xã hội trong giai đoạn hiện nay.
Mọi công dân có nghĩa vụ tuân theo hiến pháp và pháp luật, mọi hành vi chống lại độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Chống lại sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đều bị nghiêm trị.
Mỗi người dân cần tỉnh táo cảnh giác trước những thông tin xấu độc mà các đối tượng lợi dụng sự biểu tình tại Cuba liên quan đến đại dịch COVID-19 để.
Để tung tin kích động nhằm gây bất ổn trong tình hình trong nước, không tham gia hoặc tiếp tay cho các hành vi gây dối an ninh trật tự.
Thưa quý vị, trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin trong lúc khó khăn.
Các doanh nghiệp vẫn đang tối.
Ưu kịch bản, nỗ lực thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa đảm bảo sản xuất, bảo vệ quyền lợi người lao động.
Theo thông tin, Phó trưởng ban Ban Quản lý Khu công nghiệp Chế xuất Hà Nội Trần Anh Tuấn cho biết.
Ngay sau khi nhận được công điện hỏa tốc số 07 cdubng của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Ban đã đi kiểm tra tại các khu công nghiệp chế xuất, cụm công nghiệp với mục đích triển khai việc thực hiện quy định phòng chống dịch, đánh giá nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Đồng thời khuyến nghị động viên các doanh nghiệp nỗ lực thực hiện mục tiêu kép.
Yêu cầu doanh nghiệp chuẩn bị kỹ phương án 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ trong phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế đã góp một phần chống dịch hiệu quả.
Đồng thời cho rằng về cơ bản các doanh nghiệp đã triển khai tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 tại đơn vị.
Thưa quý vị, trên báo Tuổi Trẻ có bài viết.
Mang tựa đề Giảm tải cho hệ thống điều trị.
Bốc F không triệu chứng ra khỏi các bệnh viện điều trị COVID-19, tổ chức cách ly tập trung F ở địa phương.
Mở rộng phạm vi cách ly F1 trên toàn thành phố là những giải pháp vừa được thành phố Hồ Chí Minh đưa ra.
Để giải quyết tình trạng quá tải tại các bệnh viện điều trị COVID-19 hiện nay.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Để giải quyết tình trạng quá tải ở các khu cách ly tập trung.
Ngành y tế quyết định cách ly F1 tại nhà.
Trên toàn thành phố, thay vì chỉ thí điểm ở một vài địa phương như trước đây.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm nhận định.
Cách ly F1 tại nhà giúp giảm tải, giảm nguy cơ lây nhiễm chéo tại các khu cách ly tập trung.
Đồng thời tạo được tâm lý thoải mái cho người được cách ly.
Ủng hộ các giải pháp giảm tải mà ngành y tế đưa ra.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, trường Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Chiến lược này sẽ giúp giảm tải ở các khu cách ly tập trung, nâng cao chất lượng cách ly.
Theo dõi và điều trị cần phải xác định COVID-19 là một loại dịch bệnh lâu dài.
Do đó, biện pháp cách ly theo dõi F, F1 tại cộng đồng vừa là biện pháp trước mắt.
Giúp giảm tải hệ thống điều trị, vừa mang tính chất dài lâu.
Giúp con người dần thích nghi với cuộc sống bình thường mới.
Thưa quý vị, cũng trên báo Lao động thông tin vụ việc hơn 870 cán bộ công nhân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư phát triển thủy lợi sông Đáy đang bị nợ lương gần 3 tháng.
Dẫn đến gia đình rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Ông Doãn Văn Kính, Chủ tịch công ty Sông Đáy khẳng định, việc nợ lương là có.
Và nguyên nhân là do sự lúng túng của các ngành chức năng của thành phố Hà Nội.
Theo lãnh đạo công ty Sông Đáy, cả bốn công ty khai thác công trình thủy lợi trên địa bàn Hà Nội.
Công ty Sông Đáy, Công ty Sông Nhuệ, Công ty Sông Tích, Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư phát triển thủy lợi Hà Nội hiện đang gặp khó khăn.
Do chưa có quyết định đặt hàng của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Dẫn đến việc chậm lương của người lao động.
Từ năm 2016 đến nay, các công ty liên tục xảy ra chậm lương của người lao động.
Theo tính toán hiện nay đã có khoảng gần 3.400 người của bốn công ty bị ảnh hưởng.
Của việc chậm quyết định đặt hàng từ các cơ quan chức năng của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với bản tin Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang. Xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, sau 13 ngày thực hiện giãn cách xã hội, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xử phạt hơn 10.000 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 với tổng số tiền bị xử phạt hơn 24 tỷ đồng.
Theo thống kê của Công an tp Hcm, từ ngày 9 tháng 7 đến 12 h ngày 21 tháng 7.
Lực lượng tại các chốt trạm trên địa bàn đã tổ chức kiểm tra 1,3 triệu lượt phương tiện và 1,5 triệu người.
Cảnh sát đồng thời xứ phạt 4.500 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 với số tiền 10 tỷ đồng.
Bên cạnh kết quả xử lý của lực lượng công an thành phố, 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đã tổ chức 1.886 đoàn kiểm tra. Sau 13 ngày, các địa phương đã xứ phạt 5.882 trường hợp.
Với tổng số tiền 14,5 tỷ đồng. Hiện nay thành phố đang duy trì 12 chốt kiểm soát dịch tại khu vực cửa ngõ.
Năm chốt kiểm soát tại quận huyện thành phố Thủ Đức và có bố trí thêm 600 tổ tuần tra kiểm soát cơ động trên đường.
Để xử lý các trường hợp vi phạm, đồng thời giữ vững an ninh trực tự tại địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với đối tượng Phan Hữu Điệp Anh, 60 tuổi, ngụ phường 19 quận Bình Thạnh.
Để làm rõ về hành vi tung tin xuyên tạc công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, từ tháng 5 năm 2021, Phan Hữu Điệp Anh đã đăng ký tài khoản Facebook.
Với tên Phan Anh Hữu thông qua số điện thoại di động của mình. Bằng tài khoản này, đối tượng đã phát tán lên mạng xã hội.
Và thông qua những hội nhóm trên mạng thường xuyên đăng tải những bài viết, hình ảnh có nội dung chống phá đảng.
Chính quyền, gây hoang mang cho người dân thành phố, xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Mới đây, đối tượng Điệp đã đăng tải clip hình ảnh một người tự thiêu kèm thông tin thất thiệt.
Là người này bức xúc vì cách thức chống dịch nên dẫn đến hành động tự thiêu.
Tại cơ quan công an, Phan Hữu Điệp Anh đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình. Công an đang tiếp tục rà soát.
Xác minh, nhận diện nhiều tài khoản mạng xã hội đã và đang tung tin sai sự thật.
Xuyên tạc về công tác phòng chống dịch covid mười chín để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đề nghị người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, không chia sẻ bình luận những thông tin chưa kiểm chứng sai sự thật.
Xuyên tạc về tình hình dịch Covid 19 khi chưa được các cơ quan chức năng xác nhận.
Thưa quý vị, đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 2 tuần thực hiện giãn cách xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố nhận định đây là thời gian then chốt để triển khai các biện pháp quyết liệt hơn nữa.
Nhằm kiểm soát dịch bệnh. Nhiều khu vực sẽ được áp dụng chỉ thị 16 tăng cường trong những ngày tới.
Từ 6 giờ sáng ngày 20 tháng 7 đến 6 giờ sáng ngày 21 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh có 5.480 trường hợp.
Nghi nhiễm SARS-CoV-2 được ghi nhận đang chờ Bộ Y tế công bố, trong đó có 90% là đang trong khu phong tỏa cách ly.
Chính vì vậy, ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố nhận định tình hình vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và vẫn chưa đạt được đỉnh dịch.
Chúng ta phải tiếp tục thực hiện chỉ thị 16.
Thậm chí là sẽ phải tăng cường một số biện pháp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố cũng đang chuẩn bị cho các cái biện pháp là 16 tăng cường.
Ở đây thì chúng tôi sẽ tập trung tuyên truyền, vận động, giám sát để người dân, các tổ chức cá nhân.
Địa bàn thành phố thực hiện giãn cách xã hội triệt để hơn.
Bên cạnh đó, đối với khu vực nguy cơ cao.
Đông dân cư.
Việc thực hiện giãn cách chưa đảm bảo.
Thành phố sẽ tính toán biện pháp giãn dân phù hợp.
Nhằm giảm mật độ dân cư để hạn chế việc tiếp xúc.
Đồng thời nhằm giảm tải cho ngành y tế thành phố.
Sẽ tập trung phân tầng quản lý chăm sóc điều trị f.
Rút ngắn thời gian điều trị f.
Và triển khai cho F1 cách ly tại nhà.
Lý do tại sao chúng ta cách ly F1 tại nhà.
Với cái biến chủng Alpha.
Nhưng chúng ta cũng phải nói thẳng với nhau.
Nói thật với nhau là nó lây rất nhanh.
Và như các đồng chí cũng thấy.
Số lượng tăng rất nhanh.
Vì vậy nhiệm vụ của các nước.
Là phải làm sao mà kiềm chế.
Cái sự lây lan cũng như là cái số.
Cái ca dương tính.
Để nó giảm cái áp lực cho ngành y tế.
Bởi vì khi mà áp lực ngành y tế.
Mà đến mức nào đó mà không đáp ứng được.
Thì rõ ràng là.
Nó rất là ảnh hưởng.
Rất là nguy hiểm.
Đến cái sức khỏe của tính mạng người dân.
Bên cạnh đó, đánh giá sự khó khăn của người dân.
Khi biện pháp 16 tăng cường đi vào thực tiễn.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các sở ban ngành.
Phải tập trung hỗ trợ người dân.
Người yếu thế, đảm bảo hàng hóa.
Cho khu phong tỏa nhóm gia đình khó khăn.
Bên cạnh đó sẽ tập trung bảo vệ.
Và mở rộng vùng xanh không covid mười chín.
Trên toàn thành phố.
Theo Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh.
Dựa vào mức độ bệnh và tình hình.
Điều trị các ca nhiễm covid mười chín.
Trong thời điểm hiện nay.
Thì sắp tới số người xuất viện sẽ tăng hơn.
Dự kiến hơn 1.000 người mỗi ngày.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị.
Cho hơn 35.000 bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Tại các quận huyện.
Thì số ca nhiễm cao nhất ở huyện Bình Chánh.
Với hơn 800 ca, thấp nhất là huyện Củ Chi.
Thành phố có 15 quận huyện.
Đã triển khai cách ly F1 tại nhà.
Qua đó có 125 trường hợp đăng ký cách ly tại nhà.
Trong những ngày qua.
Thành phố Hồ Chí Minh không phát sinh ổ dịch mới.
Và đang kiểm soát các ổ dịch cũ.
Đồng thời có 4.837 trường hợp xuất hiện.
Con số này đã tạo sự tin tưởng.
Và công tác điều trị. Dựa vào mức độ bệnh và tình hình điều trị.
Trong thời điểm hiện nay.
Sở Y tế tp hcm nhận định.
Sắp tới số người xuất viện sẽ tăng hơn.
Dự kiến hơn 1.000 người mỗi ngày.
Bên cạnh đó, từ đầu năm đến nay.
Thành phố có 332 trường hợp tử vong vì Covid 19.
Theo thống kê, những trường hợp tử vong.
Hầu hết có bệnh nền.
Nhưng cũng có số ít không có bệnh nền.
Sở Y tế nhấn mạnh việc cách ly F1 tại nhà.
Cũng như rút ngắn thời gian điều trị f.
Đảm bảo quy trình nghiêm ngặt.
Bên cạnh sự tự giác tuân thủ của người cách ly.

Ban ngành giám sát.
Thưa quý vị, tất cả trường hợp.
Là người ở Bình Thuận trở về từ vùng dịch.
Đều được test nhanh covid mười chín.
Và tạo điều kiện đi cách ly tập trung.
Thay vì buộc phải quay trở lại.
Nơi xuất phát để tiếp tục giãn cách xã hội.
Và phòng chống dịch theo quy định.
Thì Bình Thuận sẵn sàng tiếp nhận.
Những người con của quê hương trở về nhà.
Tất cả các trường hợp di chuyển.
Một cách tự phát bằng ô tô xe máy này.
Đều được lực lượng chức năng tại chốt kiểm tra y tế khai báo lịch trình test nhanh covid mười chín.
Và đưa đi cách ly tập trung.
Những người trở về quê phần lớn là người trẻ.
đang học tập và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải Bình Thuận.
Đã bố trí nhiều xe khách có mặt.
Ở chốt kiểm soát dịch số 2 tại xã Tân Đức.
Huyện Hàm Tân để sẵn sàng đón người.
Đi cách ly tập trung theo quy định.
Đa số đều vui vẻ chấp hành nghiêm túc.
Quy định phòng chống dịch của địa phương.
Các cơ sở cách ly cũng đã được lệnh.
Sẵn sàng bố trí phòng để đón nhận thêm người mới.
Đây là hành động thể hiện sự linh hoạt.
Trong ứng phó với mọi tình huống.
Và thể hiện tính nhân văn của chính quyền tỉnh Bình Thuận.
trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín
Diễn biến rất phức tạp.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng tại hàng trăm chốt kiểm soát.
Tại các khu vực phong tỏa trên địa bàn.
Đang ngày đêm căng mình giữa mưa gió nắng nóng.
Vượt qua khó khăn thực hiện tốt nhiệm vụ.
Để sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Liên tiếp trong những ngày gần đây.
Tại Đồng Nai và khu vực Đông Nam Bộ.
Xuất hiện những cơn mưa lớn.
Kéo dài hàng giờ đồng hồ.
Điều này đã khiến lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại nhiều chốt kiểm soát vô cùng gian truân.
Đặc biệt khi có mưa lớn đổ về.
Đã làm nhiều chốt ngập nước.
Gãy đổ, các vật dụng bị ướt, ẩm thấp.
Tuy nhiên, với tinh thần không quản ngại gian khó.
Cán bộ chiến sĩ.
Đã cố gắng vượt qua khó khăn.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Trong quá trình làm việc tại chốt.
Thì tôi nhận thấy là đa số là.
Ý thức của người dân là chấp hành tốt.
Cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng bên cạnh đó thì vẫn có một số.
Trường hợp thì.
Ý thức của người ta chấp hành thì vẫn là.
Chưa được tốt lắm.
Đối với những trường hợp đó thì tôi cũng đã giải thích.
Về những nội dung, những quy định của chỉ thị.
Của Thủ tướng Chính phủ cho người ta nghe và hiểu.
Thì sau khi được giải thích.
Thì người ta cũng đã nhận thức ra.
Và người ta đã chấp hành.
Trước đó, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Và thành phố Biên Hòa cũng đã quyết định.
Thực hiện phong tỏa 14 ngày.
Với 8 phường tại thành phố Biên Hòa.
Với khoảng 300.000 người.
Hiện tại dịch bệnh trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Nói riêng và tỉnh Đồng Nai nói chung.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Lây lan nhanh, khó kiểm soát.
Liên quan đến ổ dịch tại các chợ.
Khu nhà trọ và trong công ty doanh nghiệp.
Các ngành chức năng.
Đang ngày đêm căng mình truy vết.
Cách ly sớm để kiểm soát các ổ dịch lớn.
Chốt của phường Trảng Dài.
Được các đồng chí công an tỉnh.
Rồi bảo vệ dân phố.
Cùng với các ban ngành.
Đã nỗ lực kiểm soát.
Người ra người vô là không theo đúng chỉ thị của chính phủ.
Để xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh đã quyết định thành lập 20 tổ.
Kiểm tra cơ động phòng chống dịch covid mười chín.
Với 122 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
và công an thành phố Biên Hòa.
Để tuần tra kiểm soát.
Phát hiện và phối hợp với công an.
Phường xã thuộc địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm quy định.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời xử lý nghiêm.
Đối với các trường hợp vi phạm.
Quy định về phòng chống dịch.
Mọi người dân.
Ở yên tại nhà.
Nhà ai ở nhà đó.
Chỉ đi ra ngoài đường.
Khi thật sự cần thiết.
Như là mua lương thực, thực phẩm.
Thuốc men cấp cứu.
Rồi không được tập trung quá hai người.
Ở nơi công cộng.
Và tất cả những cái hàng quán buôn bán.
Là phải tạm dừng.
Chỉ tính từ ngày 14 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7.
Tổ kiểm tra cơ động.
Của công an tỉnh.
Đã lập biên bản 482 trường hợp vi phạm.
Đã ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính 64 trường hợp.
với số tiền 124 triệu đồng.
Để đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Các lực lượng tuyến đầu.
Vẫn đang căng mình ngày đêm thực hiện tốt nhiệm vụ.
Góp phần giúp người dân trong vùng cách ly.
Phong tỏa yên tâm hơn.
Để chấp hành tốt các quy định.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và phục vụ tốt hơn.
Cho công tác truy vết, khoanh vùng.
Và dập dịch của cơ quan chức năng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Việc chấm thi các môn.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021 đợt 1 tại thành phố.
Đã hoàn tất.
Bao gồm có môn tự luận và môn trắc nghiệm.
Theo đó, sau khi hoàn tất bài thi trắc nghiệm.
Và tự luận.
Hội đồng chấm thi sẽ tiếp tục các công việc hồi phách.
Dò lên điểm. Dự kiến ngày 24 tháng 7.
Hội đồng chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sẽ tổng kết công tác chấm thi.
Báo cáo sơ bộ kết quả.
Gửi dữ liệu bài thi về Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đảm bảo thời gian công bố kết quả thi.
Cho thí sinh vào ngày 26 tháng 7.
việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông
Cho thí sinh tại tp hcm.
Sẽ được hoàn thành vào ngày 28 tháng 7.
Chậm nhất đến ngày 2 tháng 8.
Thí sinh tại thành phố sẽ nhận được giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời.
Kết thúc đợt 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Còn khoảng 3 thí sinh sẽ dự thi đợt hai.
Nhiều giám khảo chấm thi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết môn ngữ văn có phổ điểm trung bình.
Từ 6 đến 6,5.
Còn các môn khác điểm lại khả quan hơn.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cũng đã đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hai phương án tuyển sinh đối với lớp 10 thường.
và lớp mười chuyên trong bối cảnh dịch covid mười chín
Diễn biến phức tạp.
Phương án một là tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Với các môn ngữ văn, tiếng Anh, toán.
Và môn chuyên hoặc môn tích hợp.
Đăng ký nguyện vọng vào những lớp này.
Vào ngày 16 và 17 tháng 8.
Phương án thứ hai trong điều kiện dịch bệnh.
Chỉ tổ chức thi đối với lớp 10 chuyên.
Sau khi đã tuyển sinh lớp chuyên.
Thì thực hiện xét tuyển lớp 10 thường.
Cho những học sinh đã đăng ký các nguyện vọng.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị.
Đến với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục.
Với những tin tức giao thông.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản.
Truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về kiểm soát hoạt động chuyến bay thương mại.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Căn cứ quy định hiện hành.
Bám sát chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Để kịp thời chỉ đạo việc tổ chức.
Vận hành hành khách phù hợp với tình hình.
Diễn biến của dịch bệnh.
Trong đó lưu ý ưu tiên phục vụ công tác công vụ.
Nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế tối đa số lượng chuyến bay.
Đến sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nhất là các địa phương đang thực hiện các biện pháp.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Tăng cường quản lý di biến động của nhân dân.
Tại các địa phương hạn chế tối đa.
Việc người dân di chuyển ra khỏi địa phương nơi cư trú.
Trường hợp cần thiết phải di chuyển.
Thì địa phương phải có người di chuyển.
Thông báo ngay cho địa phương nơi đến.
Để kịp thời đón và tiếp nhận ngay tại sân bay.
Bến tàu, nhà ga, bến xe.
Và thực hiện xét nghiệm cách ly theo quy định.
Thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc tạo các giải pháp để giảm ùn tắc.
Tại các chốt kiểm dịch ra vào thành phố.
Ngày 21 tháng 7.
Các chốt trực đã ưu tiên tạo luồng xanh.
Cho phương tiện qua lại nhưng cũng đảm bảo.
Yêu cầu phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Tuy nhiên, vào một số thời điểm.
Một số chốt trực vẫn còn hiện tượng.
Ùn tắc cục bộ.
Lực lượng thanh tra giao thông.
Tại 22 điểm chốt của thành phố.
Đã được quán triệt.
Đối với phương tiện được cấp thẻ nhận diện.
Sẽ cho qua ngay, chỉ kiểm tra xác suất.
Và hạn chế để giảm ủn tắc giao thông trên các tuyến.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đã.
Kiến nghị tạo thêm luồng xanh cho vận tải hành khách.
Xe phục vụ công tác cách ly tại địa phương và.
Và chuyên gia của một số doanh nghiệp.
Theo hướng dẫn, thủ tục cấp đăng ký.
Nhận diện phương tiện ưu tiên đi vào luồng xanh.
Được thực hiện trực tuyến tại địa chỉ.
Các doanh nghiệp đăng nhập.
Và làm theo hướng dẫn.
Sau khi đăng ký thành công, lái xe tự in thẻ nhận diện.
Kèm mã qr để dán lên xe.
Một tình huống giao thông ghi lại cảnh.
Hai chiếc xe máy đấu đầu kinh hoàng.
Tại một con ngõ nhỏ khiến hai người văng xuống đường.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 13.
ba h mười năm phút ngày hai mươi tháng bảy
Tại khu vực thôn Cống Đỉnh, xã Đình Xuyên.
Huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Thời điểm trên, một nam thanh niên mặc áo đen.
Điều khiển xe máy chạy với tốc độ cao.
Bất ngờ đâm trúng một chiếc xe máy khác.
Đang đi từ trong ngõ ra.
Sau cuộc đấu đầu, hai người trên xe văng xuống đường.
Theo thông tin đăng tải thì vụ va chạm.
Xảy ra đã khiến một người tử vong.
Một người bị thương nặng.
Toàn bộ diễn biến sự việc đã được camera giám sát.
Của một nhà dân ở gần đó ghi lại. Ngay.
Sau khi được đăng tải đoạn clip.
Đã ghi lại sự việc này.
nhận được nhiều sự quan tâm cũng như là một bài học.
Cảnh báo cho mọi người khi lưu thông trong ngõ.
Trước diễn biến phức tạp.
Của dịch COVID-19, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã mở chuyên mục đăng ký.
Khai báo phương tiện trực tuyến.
Và người dân bắt đầu thực hiện từ ngày 21 tháng 7.
Điều này sẽ cho phép người dân có thể.
Làm tất cả các thủ tục đăng ký quản lý xe.
Mà không cần phải đến trụ sở cơ quan công an.
Như trước đây.
Vâng, cụ thể quý vị có thể vào cổng.
Thông tin điện tử csgt vn.
Để hoàn thiện hồ sơ thủ tục.
Trình tự đăng ký, lệ phí.
Đăng ký xe đồng thời thì.
Chủ động đăng ký trước địa điểm.
Số điện thoại của từng điểm đăng ký xe.
Trên toàn quốc, đặc biệt là có thể khai báo.
Trực tuyến khi phương tiện bị mất cắp.
Giấy đăng ký xe hoặc biển số xe.
Truy cập vào website.
Cảnh sát giao thông vn, chọn chuyên mục.
Đăng ký khai báo phương tiện.
Đây là những bước đơn giản để người dân có thể.
Biết được đầy đủ tất cả thông tin.
Và các nội dung liên quan đến đăng ký quản lý.
Phương tiện thông qua cổng thông tin.
Điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông, người dân.
Có thể ở nhà hoàn thiện hồ sơ.
Thủ tục, trình tự đăng ký, lệ phí.
Đăng ký xe cũng như địa điểm số.
Điện thoại của từng điểm đăng ký xe.
Trên toàn quốc.
Chúng tôi đã.
Số hóa toàn bộ.
Các cái quy trình thủ tục rồi.
Các cái quy trình, cái điều.
Mà nhân dân muốn và.
Điều cảnh sát giao thông phải làm trong đăng ký.
Quản lý phương tiện lên.
Website cảnh sát giao thông là một cái địa chỉ đầy đủ.
Tất cả các thông tin địa phương hóa.
Tất cả các cái nội dung có liên quan.
Đến đăng ký quản lý phương tiện của người dân.
Để người dân dễ dàng giao tiếp.
Với cảnh sát giao thông và giao tiếp.
Cụ thể với từng đơn vị cảnh sát giao thông.
Trong đăng ký quản lý phương tiện.
Để tạo ra một cái môi trường điện tử.
Để chúng ta có thể cải cách phục vụ người dân.
Tốt nhất khi cảnh sát giao thông.
Nhận được thông tin thì phản hồi lại người dân.
Thông qua điện thoại, thông qua thư điện tử.
Không chỉ những thông tin cơ bản về phương tiện.
Chuyên mục cũng có thiết kế các.
Tính năng để người dân chủ động khai báo.
Đối với xe mất cắp, mất giấy đăng ký xe.
Mất biển số, mất hồ sơ phương tiện.
Xe hư hỏng không sử dụng được.
Xe hết niên hạn sử dụng.
Xe đã bán cho người khác nhưng chưa làm.
Thủ tục sang tên, không phải đến các cơ quan.
Đăng ký khai báo như trước đây.
Bên cạnh đó, việc người dân ở nhà.
Để hoàn thiện thủ tục đăng ký, khai báo.
Phương tiện còn giúp giảm tiếp xúc.
Giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Và đặc biệt là thủ tục hành chính rõ ràng, đầy đủ.
Đồng thời nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Của lực lượng cảnh sát giao thông về.
Phương tiện giao thông trong tình hình mới.
Xây dựng chính phủ điện tử đạt được mục tiêu.
Theo đúng lộ trình số hóa của lực lượng.
Cảnh sát giao thông.
Thưa quý vị.
trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín
Chúng ta đã chứng kiến thêm nhiều tấm lòng.
Nghĩa cử cao đẹp vì cộng đồng, sẻ chia.
Giúp đỡ với người dân vùng dịch.
Như là cây ATM gạo, quầy rau miễn phí.
Hay là những suất ăn miễn phí cho người lao động nghèo.
Đó là những câu chuyện ý nghĩa.
Mà chúng ta cần lan tỏa nhiều hơn nữa.
Trong cộng đồng. Thế nhưng không chỉ trong hoàn cảnh.
Dịch bệnh ngay giữa cuộc sống thường nhật.
Còn có rất rất nhiều câu chuyện đẹp.
Cũng đã diễn ra tại các vùng nông thôn.
Ở thành phố Đà Nẵng hiến đất làm đường.
Đã trở thành phong trào và lan tỏa.
Đến từng hộ dân. Đây cũng chính là.
Câu chuyện đẹp về tinh thần sẻ chia với cộng đồng.
Góp sức chỉnh trang đô thị.
Xây dựng bộ mặt nông thôn mới.
Ngày càng phát triển hơn nữa.
Những ngày này, người dân thôn Mỹ Sơn.
Xã Hòa Ninh thuộc huyện miền núi Hòa Vang.
Phấn khởi hơn bao giờ hết.
Bởi con đường giao thông liên thôn.
Dài gần 1.000 mét.
Sắp được trải nhựa bằng phẳng.
Bà Trần Thị Minh.
Năm nay đã gần 80 tuổi.
Khi hay tin chính quyền địa phương.
Có chủ trương mở rộng tuyến đường này.
Từ 2 m thành con đường rộng 5,5 m.
Bà đã hưởng ứng nhiệt tình.
Gia đình bà sẵn sàng.
Tháo dỡ hạ tầng, thu hoạch hoa màu.
Tạo điều kiện cho việc thi công.
Thí dụ mà mình bán đi.
Tất nhiên là nó có.
Nhiều tiền. Thế nhưng mà.
Vì mình cũng không vì tiền.
Mà mình vì con đường tất cả vì mọi người.
Cho nên là bà cũng.
Cũng chỉ muốn là.
Có con đường để đi cho nó.
Cho nó thoải mái thôi chứ còn bây giờ.
Có dù nó có.
Hiến biết bao nhiêu đất cho.
Chứ mà mình cũng không.
Cũng không mình thông suốt.
Quyết định hiến đất dù là.
Đất sản xuất nông nghiệp hay diện tích.
Đất ở cũng là điều không mấy.
Dễ dàng với người nông dân.
Bởi ở vùng nông thôn, mảnh đất.
Chính là cơ nghiệp, là tài sản.
Duy nhất để họ canh tác, nuôi sống.
Gia đình. Mặc dù không.
Phải là hộ thuộc diện hiến đất.
Thế nhưng bà Đỗ Thị An đã.
Tình nguyện bỏ công sức tham gia.
Phụ giúp việc thi công dọn dẹp.
Cây cối để bàn giao mặt bằng.
Mình cũng tham gia vô.
Nói chung là có hết chứ.
Vận động có chi mình thông do cái đó.
Trời chưa sang.
Từ mới đơn múc đây thì mình lo dọn cây.
Dụng cối thôi.
Có của cho của, có sức góp sức.
Không nề hà, không do dự.
Niềm vui duy nhất của bà con.
Lúc này là con đường mới sẽ.
Sớm được hình thành, thay thế.
Con đường nắng bụi mưa bùn.
Trước đó. Hiện nay.
Trên địa bàn xã Hòa Ninh đang thực hiện.
Mở rộng hai tuyến đường với chiều.
Dài hơn 2.000 mét.
Nhận thấy nhiều lợi ích từ chủ trương.
Này, 30 hộ dân đã.
Tình nguyện hiến 2.000 mét vuông đất.
Hiến trong đó có hiến đất ở.
Thì nó ảnh hưởng đến.
Cái quyền lợi của bà con.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng.
Phân tích nhất là.
Phân tích những cái được và cái.
Những cái mặt.
Thuận lợi sau khi mà chúng ta.
Đã hiến đất thì.
Con đường mới nó mở ra, hạ tầng.
Giao thông nó phát triển lên.
Thì bộ mặt của.
Nông thôn mới nó được lên.
Và khi người ta hiến đất mở đường thì.
Những cái quy định, những cái họ sẽ được hưởng.
Những cái quy định về.
Về trong cái phát triển đất đai và đô thị.
Thực tế việc hiến đất làm đường thì.
Đây là cái vấn đề là.
Tạo nên là cái phong trào.
Mà nhiều người dân người ta.
Ý thức được là chính xây dựng nông thôn mới.
Là chính xây dựng cho cộng đồng.
Mà cho chính bản thân gia đình mình.
Nên cái nhiều cái xuất hiện nhiều cái.
Cá nhân người ta sẵn sàng hiến đất.
Để làm đường giao thông để tạo.
Điều kiện thuận lợi đi lại trong cái.
Cộng đồng mà cũng như là tạo nên.
Một cái sức sống cảnh quan.
Mới cho một cái nông thôn.
Thì hiện nay thì những cái hành động đó.
Là rất là đẹp và luôn luôn được.
Ghi nhận và huyện luôn luôn được tôn vinh.
Với tinh thần nhà nước.
Và nhân dân cùng làm, những con đường.
Giao thông liên thôn sẽ được.
Mở rộng, nâng cấp, đẹp đẽ và.
Khang trang hơn. Hành động đẹp.
Của bà con hôm nay sẽ góp phần.
Tạo sức sống mới cho bộ mặt.
Đô thị nông thôn.
Cùng chung tay hoàn thành chương trình.
Mục tiêu quốc gia về xây dựng.
Nông thôn mới.
câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã
Khép lại chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.